Và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm và đồng hành cùng với Vi Anh và Thế Cương trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định khởi tố vụ án liên quan đến nữ đại gia gỗ lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt khoảng 250 tỷ đồng. Trước đó, Nguyễn Thị Mai sinh năm 1983, đăng ký thường trú tại quận
Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xuất nhập khẩu Mai Lâm, có địa chỉ 12/30A, tòa nhà BIDV, đường Lê Hồng Phong, phường Đông Khê, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Trong năm 2019 và năm 2020, nữ doanh nhân này đã lợi dụng tín nhiệm, kêu gọi vốn, góp vốn của nhiều cá nhân doanh nghiệp để đầu tư buôn gỗ từ châu Phi.
Đến tháng 3 năm 2020, Mai đã bỏ trốn cùng số tiền mà các doanh nghiệp cá nhân góp vốn.
Sau khi Mai bỏ trốn, nhiều doanh nghiệp cá nhân có vốn đầu tư và các đối tác của công ty Mai Lâm đã làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo của nữ doanh nhân này với số tiền lên đến 250 tỷ đồng.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Khắc Hải, sinh năm 1900.
Trú tại phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để điều tra về tội cướp giật tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định đã được chuyển qua Viện Kiểm sát.
Nhân dân cung cấp để phê chuẩn. Công an quận Nam Từ Liêm đang củng cố hồ sơ làm rõ các tội danh liên quan khác.
Trước đó, như ANTV đã đưa tin, ngày 26 tháng 6, một vụ cướp giật tài sản đã xảy ra tại hiệu vàng Sông Giang, phố Mễ Trì Thượng, phường Mễ Trì.
Tài sản bị mất là hai chiếc nhẫn và một dây chuyền vàng loại 9 bố số 9.
Trên đường tẩu thoát, đối tượng Hải đã dùng bao đầu thủ sẵn trong người đâm trọng thương một nam thanh niên tham gia truy đuổi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, 2 ngày sau đó, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm và phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội đã phối hợp bắt giữ đối tượng gây án Nguyễn Khắc Hải.
Quá trình điều tra làm rõ, Hải thừa nhận ngoài vụ cướp giật tài sản tại hiệu vàng Sông Giang cùng với thủ đoạn vừa mua điện thoại di động.
Đối tượng này đã thực hiện hai vụ cướp giật tài sản tại cửa hàng điện thoại, chiếm đoạt 3 chiếc điện thoại di động, đồng thời gây ra 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Do ham mê cá độ bóng đá, Hải nợ rất nhiều tiền, bị chủ nợ thúc giục nhiều lần, lại không có tiền trả nên đối tượng nảy sinh ý định cướp tài sản tại tiệm vàng ở phố Mễ Trì Thượng.
Đồng cỏ trên núi Cao Vọng giáp danh giữa xã Kỳ Ninh và Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 giờ, người dân phát hiện có cháy tại khu vực núi Cao Vọng, giáp ranh giữa xã Kỳ Ninh và Kỳ Lợi.
Trời nắng nóng và gió lớn khiến cho ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội và lan rộng.
Nhận được tin báo, Kiểm lâm thị xã Kỳ Anh, Ban quản lý rừng phòng hộ Nam Hà Tĩnh cùng lực lượng địa phương hai xã Kỳ Lợi và Kỳ Ninh đã có mặt kịp thời khống chế ngọn lửa, tránh để lây lan trên diện rộng, ảnh hưởng đến diện tích rừng gần đó.
Sau hơn 3 giờ đồng hồ đến khoảng 19 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế. Vụ cháy không gây thiệt hại về người và tài sản, nhưng đồng cỏ rộng hơn 1 hecta bị cháy đen. Nguyên nhân ban đầu được nhận định là do người dân đốt cỏ để tạo khoảng đất cho cỏ mới mọc làm thức ăn cho gia súc.
Tiếp tục thông tin về vụ cháy xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Cường Việt, tổ 18 phường Thượng Thanh, quận Long Biên, thành phố Hà Nội, ngày 30 tháng 6 vừa qua.
Theo Công an quận Long Biên, Công an thành phố Hà Nội, cơ sở này đã bị tạm đình chỉ hoạt động vì tồn tại nhiều vi phạm về phòng cháy chữa cháy. Tuy nhiên thì quyết định này đã không được chủ cơ sở thực hiện nghiêm túc.
Hoạt động từ năm 2016, tuy nhiên cơ sở này đã không được thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy, cùng với đó là rất nhiều những vi phạm khác.
Ủy ban nhân dân phường thì đã ra quyết định tạm đình chỉ hoạt động, tuy nhiên rõ ràng là cơ sở này đã không chấp hành nghiêm và hậu quả là vụ cháy xảy ra vào ngày 30 tháng 6 vừa rồi.
Qua công tác kiểm tra về phòng cháy chữa cháy cho thấy, cơ sở này hầu như chỉ trang bị một số thiết bị chữa cháy đơn giản ban đầu.
Ngoài ra, không được đầu tư lắp đặt hệ thống chữa cháy vách tường, hệ thống báo cháy tự động theo quy định.
Công an quận Long Biên, công an thành phố Hà Nội đã nhiều lần xử phạt vi phạm hành chính và kiến nghị cơ sở khẩn trương khắc phục các tồn tại.
Thế nhưng hơn 4 năm qua, những vi phạm đã không được khắc phục.
Công an quận Long Biên cũng đã tương đối nhiều lần là kiến nghị một số những các cái tồn tại, rồi những các cái vẫn còn chưa đảm bảo về an toàn phòng cháy đối với cơ sở này. Cụ thể là chúng tôi cũng đã rất nhiều lần đã ra những quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với cơ sở vì rất nhiều những tồn tại của cơ sở.
Và cũng gần đây nhất thì là chúng tôi cũng đã qua cái kế hoạch 171 của đồng chí trưởng công an quận Long Biên về kiểm tra kho.
Bến bãi trên địa bàn quận Long Biên, chúng tôi cũng đã có cái kiến nghị đối với Ủy ban nhân dân phường Thượng Thanh là địa bàn sở tại có cái kho hóa chất này là ra quyết định tạm đình chỉ đối với cơ sở vì những các cái tồn tại mà đã kéo dài tương đối lâu chưa được khắc phục.
Ngày 16 tháng 6 năm 2020, Ubnd phường Thượng Thanh, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã ra quyết định tạm đình chỉ hoạt động đối với công ty cổ phần đầu tư và thương mại Tân Hồng Hà và các cơ sở thuê mặt bằng tại cảng Đức Giang.
Trong đó có công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Cường Việt để thực hiện việc bổ sung trang bị hệ thống phòng cháy chữa cháy và các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy theo các quy định hiện hành.
Quyết định đã có nhưng trong thực tế đã không được thực thi.
Qua cái sự việc mà xảy ra đối với công ty Cường Việt thì chúng tôi cùng với các lực lượng chức năng của quận, các ngành chuyên môn thì phối hợp chặt chẽ trong cái việc kiểm tra các đơn vị.
Nếu trường hợp phát hiện mà các cái đơn vị mà không đảm bảo các yêu cầu phòng cháy cháy thì chúng tôi cũng sẽ có những cái chặt chẽ hơn, quản lý chặt chẽ hơn, cũng như là cái việc giám sát, cũng như là các cái đề xuất các cái giải pháp để thực hiện để đáp ứng được các cái yêu cầu đặt ra.
Theo giấy phép đủ điều kiện kinh doanh hóa.
Chất do Sở Công Thương Hà Nội cấp cho công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Cường Việt.
Công ty chỉ được phép kinh doanh hóa chất.
Tuy nhiên, theo kết quả kiểm tra bước đầu cho thấy, cuối nhà xưởng của công ty có một lò hơi đang sử dụng.
Có thể cơ sở này đang thực hiện các hoạt động sản xuất hóa chất tại địa điểm này.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành khám nghiệm hiện trường và làm rõ các vấn đề khác liên quan.
Tối ngày 1 tháng 7, đoàn kiểm tra của Công an quận Hải Châu, Đà Nẵng.
Do đội cảnh sát kinh tế môi trường chủ công đã kiểm tra hai cơ sở kinh doanh quán nhậu trên đường Đống Đa.
Tiếp tục phát hiện nhiều dấu hiệu vi phạm.
Kiểm tra hai cơ sở kinh doanh quán nhậu gồm quán thức số 28 C Đống Đa và quán Chén số 42A Đống Đa.
Thuộc địa bàn phường Thuận Phước.
Đoàn kiểm tra phát hiện các cơ sở này vi phạm nhiều lỗi về an toàn thực phẩm.
Nơi chế biến đồ ăn không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Mở nhạc gây ồn ào, huyên náo khu dân cư.
Từ 22 h đến 6 h sáng.
Cùng với đó, 5 bình shisha không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đã bị tạm giữ ở các cơ sở trên.
Bên cạnh đó, các quán nhậu này còn sử dụng vỉa hè để kinh doanh sai quy định.
Đoàn kiểm tra của công an quận đã phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự.
Tiếp tục lập biên bản tạm giữ một số phương tiện giao thông đậu đỗ dưới lòng lề đường.
Hiện đoàn kiểm tra của công an quận Hải Châu đã lập biên bản vi phạm của các cơ sở trên.
Và tiến hành mời làm việc để làm rõ những vấn đề có liên quan.
Vừa rồi là phần tin tức đáng chú ý, còn ngay sau đây sẽ là chuyên mục điểm báo.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Thế Cương.
Xin mời anh Thế Cương.
Xin được cảm ơn chị Viu Anh.
Thưa quý vị, tôi xin được mở đầu điểm mục điểm báo ngày hôm nay.
Bằng một bài viết trên báo Lao Động với nhan đề.
Nguy cơ sử dụng rượu bia lái xe bùng phát trở lại.
Nội dung bài viết đề cập đến việc 6 tháng đầu năm 2020.
Số vụ tai nạn giao thông và số vụ xử phạt giảm.
Nhưng số tiền xử phạt lại tăng.
Đặc biệt, mức tiền phạt lỗi vi phạm về nồng độ cồn đã tăng gấp 3 lần so với trước.
Đủ sức gian đe đối với các trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, số vụ vi phạm về nồng độ cồn đang có chiều hướng gia tăng.
Trong tháng 6 năm hai nghìn.
Đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho biết nguyên nhân của tình trạng trên.
Là do sau thời gian giãn cách, một số địa phương đã có phần buông lỏng.
Việc quản lý giám sát về nồng độ cồn, nhất là các tỉnh phía Nam.
Đây chính là nguyên nhân và cũng là nguy cơ gây tai nạn giao thông gia tăng.
Vào 6 tháng cuối năm 2023.
Khoảng 3.000 lao động là chuyên gia, nhân sự cao cấp, nhà đầu tư, quản lý, kỹ sư.
Được cấp phép nhập cảnh tại tp hcm để giúp doanh nghiệp khôi phục sản xuất.
Thông tin này thì được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Từ ngày 8 tháng 6 đến nay.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội có 5 đợt cấp phép cho người nước ngoài vào Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều nhất vẫn là lao động đến từ Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Mỹ, Anh, Pháp, Đức.
Có 82 người là vợ con của người nước ngoài được cấp phép vào Việt Nam.
Để được cấp phép nhập cảnh, doanh nghiệp cần gửi hồ sơ của người nước ngoài đến sở.
Hàng tuần, tổ công tác của Ủy ban Nhân dân thành phố gồm 9 sở ngành sẽ xem xét những trường hợp đủ điều kiện.
Gửi sang Cục xuất nhập cảnh Bộ Công an làm thủ tục cấp visa, thị thực nhập cảnh.
Bên cạnh đó thì người nước ngoài nhập cảnh phải khai báo y tế, đo thân nhiệt, lấy mẫu xét nghiệm ngay tại sân bay.
Sau thời gian cách ly 14 ngày, nếu có kết quả âm tính ncov.
Lao động nước ngoài mới được đến doanh nghiệp để làm việc.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Có đăng tải bài viết với nhan đề lời giải cho bài toán môi trường làng nghề.
Nội dung bài viết thì đề cập đến thực tế cho biết hiện cả nước có hơn 5.400 làng nghề.
Thu hút khoảng 11 triệu lao động tham gia.
Do sản xuất chủ yếu là quy mô hộ gia đình, sử dụng trang thiết bị lạc hậu.
Nên vừa tiêu tốn năng lượng vừa gây ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, với việc ứng dụng công nghệ và sử dụng năng lượng thay thế vào sản xuất.
Bài toán này đã phần nào được hóa giải.
Tuy đem lại nhiều kết quả tích cực nhưng theo chia sẻ của người dân tại các làng nghề.
Việc sử dụng nguyên liệu thay thế hiện nay thì vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Trong đó chủ yếu là nguồn vốn và mặt bằng sản xuất.
Do đó, để khuyến khích người dân sử dụng năng lượng thay thế cũng như ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Nhà nước cần có cơ chế chính sách về vốn.
Thưa quý vị và các bạn, xuất khẩu gạo thì đang bị chậm.
Rất ít doanh nghiệp ký được hợp đồng mới sau một thời gian sôi động.
Thông tin này thì được đăng tải trên báo điện tử Tiền Phong.
Trao đổi với Tiền Phong, một lãnh đạo của Hiệp hội Lương thực Việt Nam VFA cho biết.
Xuất khẩu gạo chỉ sôi động trong giai đoạn tháng 5 nửa đầu tháng 6 sau khi chính phủ mở cửa.
Tuy nhiên, hiện tình hình xuất khẩu khá xấu khi ít doanh nghiệp ký mới được hợp đồng.
Chỉ giao hàng theo hợp đồng cũ.
Đặc biệt, Philippines đã hủy thầu 300.000 tấn gạo, trong đó có nguồn gạo cung cấp từ Việt Nam.
Đầu ra hạn chế khiến giá lúa giảm khá mạnh từ khoảng 5.500 đồng một kg, nay còn dưới 5.000 đồng một kg.
Lúa hè thu đầu vụ còn bán được, cuối vụ rất ảm đạm, đầu ra không có.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo VFA, hiện các nước vẫn còn dịch COVID-19.
Nên xuất khẩu hạn chế, có thể đến tháng 9, tháng 10 có thể khởi sắc trở lại.
Trong đợt sơ kết công tác và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2020 của Cục Quản lý Thị trường Tp hcm.
Lực lượng quản lý thị trường cho biết là đã kiểm tra xử lý 19 vụ vi phạm lập website thương mại điện tử.
Mà không báo cho cơ quan chức năng.
Theo báo cáo, do tình hình dịch bệnh Covid-19 nên số vụ kiểm tra trong 6 tháng qua giảm gần 60% so với cùng kỳ năm ngoái.
Còn 8.929 vụ, những vi phạm bị phát hiện chủ yếu là kinh doanh hàng cấm, hàng lậu, hàng giả.
Xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Hiện nay nhiều doanh nghiệp thuê mặt bằng kho của các công ty lớn có uy tín lâu năm.
Để làm nơi cất giấu hàng hóa nhập lậu, hàng giả mạo nhãn hiệu, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng kém chất lượng.
Hàng hóa nhập lậu còn được vận chuyển trên các chuyến bay nội địa đường sắt từ Bắc vào Nam với số lượng lớn.
Và được chủ hàng ủy thác cho doanh nghiệp vận tải nên khi phát hiện đều không tìm được chủ sở hữu.
Vấn đề nổi lên là việc giả mạo thông tin của thương nhân, tổ chức, cá nhân uy tín để tham gia hoạt động thương mại điện tử ngày càng phức tạp.
Quản lý thị trường đã kiểm tra xử lý 19 vụ vi phạm lập website thương mại điện tử mà không báo cho cơ quan chức năng.
Đa số hàng kinh doanh trên mạng được đặt mua từ Trung Quốc.
Tuy nhiên, những vụ kiểm tra xử lý kinh doanh trên mạng mới chỉ là bề nổi, chưa đi vào chiều sâu.
Truy đến cùng nguồn gốc cũng như những vấn đề liên quan.
Tiếp tục câu chuyện về kinh tế, tính đến hết tháng 6 năm 2020, tăng trưởng tín dụng của ngành ngân hàng.
Chỉ bằng phân nửa so với cùng kỳ năm trước.
Riêng khu vực thành phố Hồ Chí Minh, tăng trưởng tín dụng những năm trước đây luôn tăng cao hơn toàn ngành.
Thì 6 tháng đầu năm nay chỉ ở mức thấp bất ngờ với 2,5.
Các doanh nghiệp chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch Covid-19 nhưng tỷ lệ doanh nghiệp tiếp cận vốn lại ở mức thấp.
Do đó, thành phố đã tổ chức nhiều buổi kết nối doanh nghiệp với ngân hàng để gỡ nút thắt này.
Từ đầu năm đến hết tháng 6 năm 2020, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh đã giảm lãi suất cơ cấu lãi nợ.
Giữ nguyên nhóm nợ và cho vay mới.
Với lãi suất thấp cho hơn 230.000 khách hàng, tổng cơ cấu đạt trên 384.000 tỷ đồng.
Cho vay lãi suất ưu đãi ngắn hạn bằng Việt Nam đồng, lãi suất không quá 5% mỗi năm đối với nhóm 5 ngành lĩnh vực.
Bao gồm doanh nghiệp nhỏ và vừa, xuất khẩu, nông nghiệp nông thôn, công nghiệp hỗ trợ, doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Trong đó cho vay hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa đạt hơn 126.000 tỷ đồng, chiếm tỷ trọng 72.
Tuy nhiên, hiện nay tỷ lệ các doanh nghiệp tiếp cận vốn là khá thấp.
Hầu như hiện nay các ngân hàng đều dư về tiền.
Các khoản tiền nhàn rỗi của người dân và doanh nghiệp hiện nay chưa có nhu cầu mở kinh doanh đều đang được gửi tại ngân hàng rất lớn.
Và tỷ lệ LDR của các ngân hàng hiện nay đều dưới 80.
Điều này cho thấy thanh khoản rất là dồi dào.
Do đó thì cái việc mà các doanh nghiệp chưa tiếp cận vốn thời điểm này có thể là do cái việc mở rộng kinh doanh chưa được các doanh nghiệp để ý tới.
Trong thời gian dịch bệnh này.
Và mặt khác thì các doanh nghiệp đang gặp khó khăn.
Thì hầu như là các ngân hàng cũng đã và đang tái cơ cấu và đang hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp đó.
Thông qua cái hình thức là giảm lãi, cơ cấu lại các cái khoản nợ mà khách hàng đang nợ tại các ngân hàng.
Từ giữa cuối tháng 5 đến nay, số lượng doanh nghiệp, tổ chức cá nhân cần hỗ trợ do các quận huyện trên địa bàn thành phố gửi đến tăng mạnh, hiện đã hơn 700 trường hợp.
Ngân hàng nhà nước chi nhánh thành phố đang chỉ đạo các ngân hàng.
Thương mại trên địa bàn tiếp nhận thông tin doanh nghiệp để hỗ trợ theo quy định.
Ngân hàng Nhà nước thành phố cũng đã làm việc với một số doanh nghiệp đang gặp khó khăn.
Từ đó có căn cứ để tìm cách hỗ trợ doanh nghiệp hiệu quả hơn.
Ngân hàng cộng đồng trách nhiệm với thành phố để giúp vốn doanh nghiệp.
Và bản thân ngân hàng cũng có cái hoạt động tín dụng cụ thể.
Thì chúng tôi thấy rằng là điều này là điều mang ý nghĩa rất quan trọng.
Và chúng tôi mong muốn rằng là mỗi hành động của thành phố sẽ giúp sức được.
Những vấn đề cụ thể cho từng doanh nghiệp, cho từng lĩnh vực, cho 14 hiệp hội ngành nghề.
Chứ lãnh đạo thành phố không có nói suông hoặc là chỉ là hô hào.
Mà từng lĩnh vực thì các đồng chí lãnh đạo ủy ban, lãnh đạo thành ủy đều.
Có quan tâm chỉ đạo để tháo gỡ những việc nhỏ nhất.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng yêu cầu tổ công tác hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp.
Khắc phục khó khăn do dịch Covid-19 của từng sở ngành phải sâu sắc hơn nữa.
Để ghi nhận đầy đủ các kiến nghị của doanh nghiệp và ngân hàng.
Nhằm giải quyết những khó khăn phát sinh trong quá trình kết nối.
Thưa quý vị, làng cổ Phước Tích thuộc huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Là một trong hai ngôi làng cổ nhất của Việt Nam, được nhà nước xếp di tích là quốc gia.
Tuy nhiên, sức hấp dẫn của điểm đến không chỉ là ở câu chuyện lịch sử văn hóa.
Mà còn ở phong cảnh hữu tình mà đầm sen xung quanh mang lại.
Đầm sen lấy giống từ Đại Nội Huế đã tạo ra một không gian để du khách.
Có thể chụp ảnh lưu niệm và tận hưởng nét bình yên của thiên nhiên.
Sen trồng ở làng cổ Phước Tích được nhân giống từ sen Đại Nội Huế.
Vốn được sưu tầm tuyển chọn ở mọi nơi để dâng tặng cho vua chúa.
Vì vậy sen cũng đặc trưng hơn, không những hương thơm của hoa ngọt ngào thanh thoát.
Cánh hoa dày và nhiều hơn.
Sen làng cổ Phước Tích được trồng theo phương pháp hữu cơ.
Với quy trình nghiêm ngặt tỏa hương giữa ngôi làng cổ đẹp nhất Việt Nam bên dòng Ô Lâu. Với cái mong muốn là phục hồi được cái giống sen sen cổ của Huế ngày xưa và được Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế hỗ trợ để lấy giống sen trắng là cái giống sen quý còn lại ngày xưa của.

và được trung tâm bảo tồn kinh tích cổ đô huế hỗ trợ để lấy dòng sen trắng
và dòng sen quỷ còn lại ngày xưa của thời vua chúa

Để xử lý những trường hợp vi phạm. Nguy hiểm từ việc người điều khiển phương tiện trong tình trạng say xỉn hay.

thì chúng tôi đang mong muốn là tạo ra các sản phẩm có giá trị tư xét
và để phục hồi được tăng cái tàu việt nam và tăng cái sinh kế cho bà con tại đây
đến đầm sen du khách không chỉ đắm chìm trong khung cảnh tuyệt đẹp

Và cả dưới lòng lề đường. Để ngăn chặn tình trạng.
Này, Công an quận Thanh Xuân đã thành lập tổ công tác xử lý các trường hợp vi phạm. Vào giờ cao điểm buổi sáng, trên tuyến đường Nguyễn Xiển xuất hiện tình trạng gây mất an toàn giao thông bởi phương tiện xe máy đi ngược chiều. Không phải.
là điểm du lịch mới trong hành trình đến với làng cổ phước tích
hàng ngày thu hút hàng nghìn khách đến nghỉ dưỡng tham quan
nằm trong chương trình kích cầu du lịch sau giãn cách xã hội
thực sự là đấy không phải lần đầu tiên tham quan hồ sen này
nhưng mà mỗi lần thì có một cái cảm giác khác nhau
nhưng mà hôm nay thì tham quan hồ sen vào buổi chiều
thì thực sự thời tiết nóng
ở giữa hồ sen thì là rất là mạc

Các dự án giao thông thì đã phức tạp nhưng mà.
thời gian này người dân có thêm việc làm

Trong việc đi lại trong suốt một thời gian dài, nhiều hộ dân khu vực đã tự làm cho mình những chiếc cầu.
Cảm thấy đỡ vất vả hơn trong những ngày nhiệt độ tăng cao. Cô cảm thấy rất mát mà rất là khỏe khoắn. Cô uống rất nhiều lần rồi. Ngon ạ, rất ngon ạ, rất ngon và rất mát. Mỗi ngày từ 8 giờ sáng, bình trà chanh sẽ được mang ra và duy trì đến 15 giờ chiều mỗi ngày.
Ngoài trà chanh, ở đây cần cung cấp khăn lạnh phục vụ cho người dân.
Việc làm này đã được duy trì gần một tháng nay trong thời điểm nhiệt độ thủ đô chạm mức 40 độ.
Có bình trà chanh miễn phí như này em thấy rất là cảm ơn người đặt bình ở đây để cho những người mưu sinh ngoài đường như bọn em có cốc trà chanh mát lạnh như này để uống. Có thì làm rác với cả làm ô trường. Cái ngày nắng như này mà chị uống cái nước này thì chị có cảm giác như nào ạ? Cảm giác uống trà chanh mát ruột. Bình trà chanh miễn phí này do anh Nguyễn Việt Anh sống tại Hà Nội cung cấp.
Đồng cảm với người dân lao động, anh Việt Anh hàng ngày cung cấp nước và khăn để giúp đỡ những người lao công.
Người bán hàng rong, tài xế xe ôm công nghệ hoặc bất kỳ ai có nhu cầu trong những ngày nắng nóng kỷ lục.
Một ngày anh thường mang ra 2 đến 3 lượt nước và cung cấp khoảng 200 chiếc khăn lạnh.
Sau khi cung cấp trà chanh và khăn lạnh, thời gian tới anh có dự định sẽ kết hợp cung cấp thêm bánh mì.
Khi những hình ảnh này được lan truyền trên mạng xã hội, đã có rất nhiều người và bày tỏ sự trân trọng đối với hành động đẹp này.
Hy vọng rằng những hành động đẹp như thế này sẽ được lan tỏa, góp phần xây dựng một lối sống đẹp.
Giúp con người chia sẻ với nhau những điều khó khăn trong cuộc sống.